Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 đã chính thức khép lại.
Tuy nhiên do tình hình dịch bệnh, thí sinh tại ba địa phương, trong đó có thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Phải thi tốt nghiệp vào đợt 2. Mặc dù có chút lo lắng nhưng các thí sinh vẫn tự tin cho kỳ thi của mình.
Một số thí sinh ở thành phố Buôn Ma Thuột thi tốt nghiệp vào đợt 2 có chút lo lắng.
Song vì mục tiêu chung bảo vệ sức khỏe, phòng chống dịch bệnh.
Nhiều em rất lạc quan, vững tâm ôn tập để có kỳ thi tốt nghiệp đạt kết quả tốt. Tâm lý của bản thân thì theo ai cũng như vậy thôi, nó cũng rất là.
Và cũng có lo sợ nhưng mà mình vẫn phải cố gắng tiếp tục ôn thi để đợt 2 đạt kết quả thật tốt. Việc thi sau hay thi trước nó cũng không quan trọng lắm đối với em, quan trọng là sức khỏe đối với bản thân và cũng với như cộng đồng. Việc quyết định chia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay thành hai đợt.
Trong đó vùng bị cách ly.
Xã hội thi đợt 2 được nhiều phụ huynh đồng tình ủng hộ.
Xem đây là điều kiện vừa góp phần phòng chống dịch bệnh, vừa để con em mình có thời gian ôn tập kỹ hơn. Cũng động viên các cháu là thôi cứ phải cố gắng học, coi như là cái thời.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk có hơn 5.300 thí sinh thi tốt nghiệp trung học phổ thông vào đợt 2.
Thời gian tổ chức thi khi dịch bệnh trên địa bàn thành phố được kiểm soát, bảo đảm an toàn.
Căn cứ theo tình hình thực tế.
Địa phương sẽ trình Bộ Giáo dục để quyết định ngày thi cụ thể. Còn việc thí sinh mà tham gia thi đợt sau này đấy thì về phía Bộ Giáo dục đã có văn bản chỉ đạo cho các trường đại học cao đẳng để mà tạo điều kiện hỗ trợ cho các em, để các em không bị thiệt thòi về cái quyền lợi để xét tuyển vào các.
Theo tinh thần chỉ đạo của Bộ Giáo dục, đối với thí sinh của các địa phương phải lùi thời gian tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ.
Do thực hiện cách ly xã hội, Bộ sẽ chỉ đạo các trường đại học, cao đẳng xem xét, bố trí tỷ lệ, chỉ tiêu và phương thức tuyển sinh phù hợp để đảm bảo quyền lợi cho thí sinh trên tinh thần tự chủ đại học.